Vào ngày 5 tháng 3 tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Ban biên tập Báo Nhân dân đã tổ chức hội nghị phóng viên thường trú năm 2000.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã chủ trì hội nghị.
Về phía tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có đồng chí Nguyễn Hồng Lĩnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Năm 2019 vừa qua, đội ngũ phóng viên thường trú báo Nhân dân cả nước đã tích cực tuyên truyền chủ trương của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.
Biểu dương những điển hình tiên tiến, mô hình cách làm hay trên tất cả các lĩnh vực, đồng thời tham gia tích cực trong việc phê bình đấu tranh với những biểu hiện tiêu cực, tham nhũng, lãng phí tại các địa phương.
Cụ thể, đã có hơn 23.000 tin bài ảnh và hơn 4.000 tin phóng sự truyền hình đã được phóng viên thường trú thực hiện đăng trên các ấn phẩm báo Nhân dân và kênh truyền hình Nhân dân.
Năm 2020, đội ngũ phóng viên thường trú cả nước bám sát sự chỉ đạo của ban biên tập, thực hiện tốt các chương trình kế hoạch tuyên truyền của ban biên tập và các ban chuyên môn, tiếp tục phối hợp và thông tin kịp thời các vấn đề thời sự, các vấn đề vụ việc nổi cộm bức xúc tại các địa phương trên các ấn phẩm.